Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, hướng tới kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Liên đoàn Siếc Việt Nam phối hợp với đoàn siếc Happy Dream Circus Nhật Bản tổ chức chương trình siếc quốc tế biểu diễn nhân những ngày lễ trọng đại tại Việt Nam.
Chương trình được biểu diễn từ ngày 1 tháng 9 năm 2017 đến ngày 1 tháng 12 năm 2017 tại Rạp xiếc Trung ương Hà Nội.
Và sau đó, các nghệ sĩ sẽ biểu diễn phục vụ khán giả một số tỉnh thành từ ngày 2 tháng 12 năm 2017 đến ngày 1 tháng 4 năm 2018.
Đoàn xiếc Happy Dream Circus là một đơn vị xiếc đến từ Nhật Bản.
Điểm thú vị, trong 13 diễn viên của đoàn chỉ có một diễn viên người Nhật, các diễn viên xiếc còn lại đến từ Venezuela, Argentina, Colombia, Mexico, Ecuador.
Điều này có lẽ sẽ gây ngạc nhiên cho khán giả Việt Nam.
Tuy nhiên, đó chính là đặc trưng của Happy Dream.
Bởi sự quy tụ rất nhiều diễn viên xiếc tài năng đến từ nhiều nơi trên thế giới đã tạo nên đoàn xiếc với phong cách biểu diễn phóng khoáng và đậm chất hoang dã, hứa hẹn cuốn hút mọi ánh nhìn từ khán giả Việt Nam.